Trong đó đường bộ xảy ra 31 vụ làm chết 15 người, bị thương 20 người, đường sắt xảy ra một vụ làm chết một người tại Khánh Hòa. Cũng trong ngày đầu của kỳ nghỉ lễ, lực lượng cảnh sát giao thông công an các địa phương đã kiểm tra, phát hiện và xử lý 9.248 trường hợp vi phạm, phạt tiền gần 23 tỷ đồng, tạm giữ 169 ô tô, hơn 2.900 xe mô tô, 10 phương tiện khác, tước hơn 2.270 giấy phép lái xe các loại.
Về tình hình ùn tắc giao thông tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh, từ 13 giờ đến 23 giờ ngày 28 tháng 4 và từ 5 giờ đến 8 giờ ngày 29 tháng 4, lưu lượng phương tiện tại khu vực các cửa ngõ tuyến cao tốc quốc lộ tiếp giáp.
Tăng đột biến theo cả hai chiều ra vào thành phố.
Sáng ngày 29 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận đã bắt tạm giam và khám xét nơi ở của Bùi Thị Dần, trú tại huyện Hàm Thuận Nam về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Từ năm 2011, thông qua việc buôn bán tại chợ 28 thuộc thị trấn Thuận Nam, Bùi Thị Dần đã rủ một số người chơi hụi và vay mượn số tiền lãi suất từ 2% đến 6% một tháng.
Đến năm 2019 thì không còn khả năng trả nợ, đồng thời vỡ hụi. Tổng số tiền vay mượn và chơi hụi mà đối tượng chiếm giữ của 60 người tham gia là trên 30 tỷ đồng.
Hai đối tượng có hành vi mua bán trái phép 4.000 viên ma túy tổng hợp vừa bị công an huyện Mường La, tỉnh Sơn La phát hiện bắt giữ tại khu vực bản Nà Lốc, thị trấn Ít Ong, huyện Mường La của tỉnh Sơn La vào sáng nay.
Hai đối tượng là Hờ A Phổng và Mùa Thị Sông, trú tại xã.
Triềng Cang, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La. Tang vật thu giữ tại chỗ 4.000 viên ma túy tổng hợp, một xe máy và một số vật chứng.
Các đối tượng khai nhận mua số ma túy trên để mang sang Yên Bái kiếm lời, đang trên đường đi thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Ngãi phối hợp với công an huyện Nghĩa Hành vừa triệt phá tụ điểm đá gà, số tiền thu giữ gần 100 triệu đồng.
Điểm đá gà ăn thua bằng tiền tại quán cà phê ở thôn Hiệp Phổ Nam, xã Hành Trung, huyện Nghĩa Hành do đối tượng Tà Hùng Khánh làm chủ, tổ chức với số tiền ghi cá độ là gần 82 triệu đồng.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã tạm giữ 18 đối tượng, hai con gà đá cùng gần 100 triệu đồng tiền mặt, phương tiện và các dụng cụ để tổ chức đá gà.
Tụ điểm đá gà hoạt động trong quán cà phê luôn có người tổ chức bảo vệ, canh theo dõi người lạ.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh nên là rãnh áp thấp, từ sáng ngày 29 tháng 4 trên địa bàn tỉnh Yên Bái đã có mưa, mưa vừa, có nơi mưa to và dông.
Mưa to kèm theo lốc xoáy đã gây nhiều thiệt hại về nhà cửa, tài sản và hoa màu của người dân trên địa bàn các huyện Văn Chấn, Trấn Yên, Yên Bình, Văn Yên và thành phố Yên Bái.
Báo cáo nhanh của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Yên Bái đã có 253 nhà ở bị thiệt hại.
Tổng diện tích nông lâm nghiệp bị thiệt hại là trên 680 ha. Mưa to kèm rông lốc cũng khiến cho hơn 20 cột điện bị đổ.
Mưa lớn gây ngập úng cục bộ tại một số khu vực thành phố Yên Bái. Ước thiệt hại do mưa to và lốc xoáy trên toàn tỉnh là khoảng 11 tỷ đồng.
báo cáo nhanh của ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh yên bái